Thưa quý vị, sáng ngày 29 tháng 4, tại đền tưởng niệm các vua Hùng thuộc công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ giỗ tổ Hùng Vương năm 2024.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi.
Cùng lãnh đạo thành phố và hàng ngàn người dân thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt để dân hương tưởng nhớ các vua Hùng.
Trong không khí trang nghiêm và thành kính, bà Trần Kim Yến, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh để ôn lại truyền thống dựng nước và giữ nước hào hùng của các vua Hùng.
Thời kỳ Hùng Vương là giai đoạn rất quan trọng trong lịch sử đất nước ta, xây dựng nên nền tảng dân tộc, văn hóa truyền thống Việt Nam.
Ngay sau chương trình mở màn, đoàn đại biểu do Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên dẫn đầu.
Đã tham gia diễu hành đón rước lễ, dân hương dân hoa tại đền tưởng niệm các vua Hùng, lễ tế theo nghi thức cổ truyền của dân tộc.
Dân hương dân hoa đức lễ thành hầu Nguyễn Hữu Cảnh.
Bên cạnh phần lễ, phần hội có nhiều hoạt động nổi bật như hội thi gói nấu bánh chưng, hội trại truyền thống tự hào nòi giống tiên rồng.
Hội sách, biểu diễn võ cổ truyền, múa rồng, trống hội, gian hàng trò chơi dân gian, các chương trình biểu diễn nghệ thuật.